Trận mưa lũ trong tháng 11 vừa qua đã khiến cho hàng chục hecta hoa màu ở vùng chuyên canh rau Bàu Tròn, xã Đại An, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam bị thiệt hại nặng nề.
Ngay khi mưa lũ đi qua, bà con nông dân đã khẩn trương làm đất, xuống giống và chăm bón rau màu để cung cấp cho thị trường, kịp thời điểm Tết Mậu Tuất đã cận kề.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam.
Đây là cánh đồng vùng chuyên canh rau bầu tròn thuộc xã Đại An, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Với những nỗ lực của bà con, đến nay màu xanh đã bắt đầu phủ dần trên lớp phù sa màu mỡ do cơn lũ đi qua để lại.
Phấn đấu lồm cái cây giống đó, người ta đã ương sẵn trong nhà rồi. Sau khi lũ vừa xa là người ta đã phát triển họ lồm.
Cho nên mới có một số lượng cây tốt thì bữa nay lên đây.
Thì đúng cái thời gian ra là bữa nay tới Tết là khoảng tới 25 tháng Chạp âm lịch á là chúng tôi ở đây, bà con chúng tôi ở đây có thu.
Mình luôn tranh thủ.
Mình làm sớm để cái đồng là cho gió cỏ cô kìa.
Cho nên lo lùm sớm mà ngờ đâu lụt vô hư trơn rồi trừ lùm lại đây.
Trừ lo lùm đi đây tới Tết Nguyên Đán hết số này sớm có số kia trễ đó.
Ví dụ như xuồng này sớm là mình hứa sớm được tới Tết là còn ít trái.
Mình trồng sổ khót là cách xa cỡ 10 ngày nửa tháng.
Vụ nó là vừa y trống tái.
Còn cái sớm này là mình hứa mình sớm mình kiếm đồng đó.
Còn tới hồi Tết là mình hứa mình bán theo Tết.
Vùng chuyên canh rau Bàu Tròn rộng gần 50 hectare.
Trong đó, các cây rau màu chủ yếu như cây ớt, đậu tây, dưa leo.
Ngay sau lũ rút, Ủy ban nhân dân xã Đại An đề nghị các thôn có diện tích sản xuất lớn.
Tiến hành cây ải sớm, phát động toàn dân ra quân đặt bẫy, đánh bả diệt chuột.
Đồng thời, chỉ đạo hợp tác xã có kế hoạch hợp đồng cung ứng vật tư.
Giống cây trồng phục vụ cho nông dân sản xuất.
Tập trung kiểm tra tu sửa.
Nạo vét kênh mương, chuẩn bị kế hoạch điều tiết nước phục vụ cho đồng ruộng.
Đến nay thì diện tích rau Bàu Tròn đang tiếp tục là nhân dân đang xuống giống để tiếp tục cái vụ đông xuân năm 2018.
Xã cũng đã chỉ đạo cho ban nông nghiệp, hợp tác xã phối hợp với bà con nông dân.
Tuyên truyền thông báo cho nhân dân xuống giống đúng lịch thời vụ.
Cũng như là thông bố một số dịch bệnh.
Có khả năng xảy ra động vụ đông xuân để bà con kịp thời là ứng phó.
Địa phương đã chỉ đạo nhân dân là chọn những cái loại cây.
Giống ngắn ngày để phục vụ cho vụ Tết.
Mưa lũ đã làm cho vùng chuyên canh rau bầu tròn huyện Đại Lộc bị thiệt hại nặng.
Vậy nhưng vẫn như mọi năm, cứ sau mùa mưa lũ đi qua.
Người dân nơi đây lại khẩn trương ra đồng làm đất.
Tập trung trồng lại vụ mới.
Dự kiến vùng rau Bàu Tròn sẽ cung cấp hàng chục tấn rau sạch cho thị trường huyện Đại Lộc.
Và một phần cho thành phố Đà Nẵng trong dịp Tết âm lịch sắp đến.